Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, diễn biến mới nhất về vụ việc ba cháu gái đi xuống khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn.
thuộc địa bàn thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước chơi, bị đuối nước và mất tích.
Đến 15 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 3, người dân nhìn thấy có ba cháu gái sinh năm 2008 và 2000.
Điều khiển hai xe mô tô chở nhau đi vào khu vực lòng hồ nhà máy thủy điện Cần Đơn, phía cửa xả nước.
Thời điểm này nước hồ cạn đến đáy nên các cháu đi xuống tận đáy lòng hồ chơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, nhà máy thủy điện Cần Đơn mở cửa xả nước ra hồ.
Sau đó người dân không nhìn thấy các cháu đâu nữa nên đã báo tin cho công an thị trấn.
Do mực nước sâu, mặt hồ rộng và đêm tối nên việc tìm kiếm các cháu gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 h 10 phút cùng ngày mới tìm được một thi thể và đến 0 h 30 phút ngày 18 tháng 3 thì tìm vớt được thi thể thứ hai.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm, đến thời điểm này, lực lượng công an cùng các lực lượng chức năng khác và người dân địa phương đã tìm thấy nạn nhân còn lại.
Cũng trong sáng nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp đã đến gia đình hai nạn nhân tìm thấy thi thể trước, thăm hỏi, động viên.
Và trao hỗ trợ ban đầu mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đám cháy lớn xảy ra tại căn hộ ở cư xá Vĩnh Hội, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều người hốt hoảng bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải phong tỏa một số đoạn đường để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khẩn trương dập lửa.
Vụ việc xảy ra vào lúc 10 giờ 30 phút, ngọn lửa bùng lên dữ dội tại căn hộ nằm ở tầng 2, khu cư xá Vĩnh Hội, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Kèm với khói đen bốc nghi ngút. Cư dân huy động nhiều bình chữa cháy mini để hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Trung tâm Chỉ huy 114 đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng nhiều chiến sĩ có mặt tại hiện trường để phối hợp dập lửa.
Khu vực xảy ra cháy nằm liền kề hai trung cư cao tầng, trường tiểu học và khu dân cư.
Khói tỏa ra nghi ngút khiến cho người dân xung quanh hoảng sợ.
Để bảo đảm an toàn trong quá trình chữa cháy, lực lượng cảnh sát giao thông, dân phòng đã phải chốt chặn các tuyến đường vào khu cư xá Vĩnh Hội.
Đến 11 h 30 phút, đám cháy được khống chế, không có thiệt hại về người nhưng làm nhiều tài sản bị hư hại nặng.
Lực lượng chức năng vừa giải cứu thành công một công dân ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La bị bán sang nước ngoài.
Về đoàn tụ với gia đình sau 10 tháng bị lừa bán.
vào giữa tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn một đội biên phòng tỉnh sơn la bị bán sang nước ngoài
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La tiếp nhận đơn đề nghị hỗ trợ giải cứu nạn nhân nữ sinh năm 2003. Xong cho vào áp.
Trú tại huyện Mường La, nghi bị lừa bán sang nước ngoài.
Trước đó nạn nhân có xin gia đình đi làm công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Mình sẽ bật tiền. Đồng thắng.
Tuy nhiên chưa được một tháng thì gia đình mất liên lạc.
Đến giữa tháng 8 năm 2023, nạn nhân có liên lạc về với gia đình.
Nói là đang ở Myanmar làm việc cho một công ty giải trí trực tuyến.
Thường xuyên bị đánh đập, bỏ đói và giam giữ.
Đến tháng 12 năm 2023 lại liên lạc được với gia đình.
Thông báo là đã bị bán cho một công ty giải trí khác tại tỉnh Bò Kẹo của Lào.
Thường xuyên bị trích điện, đánh đập, bỏ đói.
Phía công ty này yêu cầu gia đình chuyển cho bọn chúng 200 triệu đồng thì mới được thả về.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã hướng dẫn nạn nhân trốn thoát khỏi nơi làm việc.
Vào ngày 2 tháng 3 năm 2024 và đón nạn nhân đưa về trụ sở công an tỉnh Bò Kẹo.
Ngày 16 tháng 3, nạn nhân đã được về với gia đình an toàn sau 10 tháng bị lừa bán sang nước ngoài.
Tại tỉnh Đắk Lắk.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gây tai nạn giao thông và liên tục khai man lý lịch.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, anh Dương Quang Thơm, 33 tuổi, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường Hồ Chí Minh, đoạn gần chợ Đoàn Kết, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do một đối tượng điều khiển.
Hậu quả làm đèn chiếu sáng của xe anh Thơm bị vỡ.
Đối tượng đã đổi xe và nói mang xe của anh Thơm ra hãng tìm phụ tùng để thay.
Tuy nhiên điều khiển xe tẩu thoát.
Ban đầu tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Đào Thành Phương, 67 tuổi, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra tiến hành xác minh nhưng không đúng.
Tiếp tục sau đó, đối tượng lại khai tên là Lê Đăng Phụng, 67 tuổi, trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan điều tra tiếp tục xác minh thế nhưng vẫn không đúng.
Và hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tổ chức xác minh và thông báo đến các cơ quan chức năng.
Nếu biết rõ nhân thân lai lịch của đối tượng này thì sớm thông tin đến công an thành phố Buôn Ma Thuột để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, hoạt động thiện nguyện đã và đang trở thành một phong trào có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Thu hút sự tham gia tích cực, ủng hộ của nhiều tổ chức cá nhân nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia, giúp đỡ với những hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, một số đối tượng xấu đã lợi dụng.
Lòng thương cảm, tấm lòng nhân ái thiện nguyện của nhiều tổ chức cá nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phản ánh tại tỉnh Đắk Nông.
Tháng 8 năm 2023, Công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đăng Nông đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Ngô Trường Thịnh.
Sinh năm 1993, trú tại quận Tân Phú, tp Hcm, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến tháng 8 năm 2023, Ngô Trường Thịnh lập nhiều tài khoản Facebook đăng bài viết và hình ảnh.
Nhằm kêu gọi tiền ủng hộ các trường hợp tử vong, già yếu neo đơn, bệnh hiểm nghèo và kêu gọi xây dựng chùa.
Qua đó đã lừa đảo chiếm đoạt trên 3,6 tỷ đồng.
Của hơn 3.000 người dân ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Dạ, em đã sử dụng hình ảnh, em đã thu thập những hình ảnh của một số nhà chùa và một số hình ảnh của những hoàn cảnh ốm đau bệnh tật để sử dụng những hình ảnh đó để đăng lên các trang và nhóm, nhiều trang nhóm ở trên Facebook để kêu gọi và kêu gọi ủng hộ. Như thế nào? Dạ, và em kèm vào bài viết và là số tài khoản của em và sử dụng và có những mạnh thường quân gửi tiền vào số tài khoản đó và em đã sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Trước đó, tháng 6 năm 2023, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Công Trường.
Sinh năm 1986, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Không, giữa năm 2022 em có lên mạng, em xem một những bài viết em có download về và em copy lại và sửa đổi lại tên mình để kêu gọi xin tiền từ thiện. Sự việc xin từ thiện là thường thường là gia đình có con bị bệnh, với lại người thân mất, có nhiều mạnh quan cũng gửi tiền cho em để giúp đỡ, và số tiền đó em đã sử dụng tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn là lên mạng internet tìm kiếm thông tin và tải các hình ảnh rồi đăng lên mạng xã hội Facebook.
Kèm theo bài viết với những câu chuyện bịa đặt về hoàn cảnh hết sức đáng thương, rồi kêu gọi từ thiện, chuyển tiền vào tài khoản cá nhân với tên giả.
Từ đầu năm 2021 đến ngày 16 tháng 3 năm 2023, Trường đã lừa đảo và chiếm đoạt gần 6.000 người có tấm lòng hảo tâm ở nhiều tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước.
Với số tiền trên 5,6 tỷ đồng.
Đề nghị bà con thường xuyên vào cái fanpage của Phòng An ninh mạng phòng chống tội phạm công nghệ cao và trang cổng tin điện tử.
Chuyên mục an ninh trật tự của Công an tỉnh để kịp thời nắm các phương thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến hiện nay của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, thận trọng tìm hiểu, xác minh.
Kiểm chứng kỹ thông tin, nhất là.
Cần liên hệ với chính quyền địa phương, với bệnh viện hoặc các tổ chức đoàn thể liên quan.
Trường hợp nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 12 bị can về hành vi đánh bạc.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 2, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Thành bất ngờ ập vào bắt quả tang 16 đối tượng liên quan.
Thu giữ tại hiện trường 5.300.000 đồng trên chiếu bạc, 18 triệu đồng trên người các đối tượng.
Cùng nhiều dụng cụ đánh bạc và các tăng vật có liên quan khác.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán người. Đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Na Bủ, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m53 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Chảo Lai Mẩy sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m59 và có nốt ruồi chấm ở đầu mũi.
Còn về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Đối với đối tượng Vàng Thị Si, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Xèo Lùng Sán, xã Lũng Trinh, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m45, có nốt ruồi cách 3 cm trên cánh mũi trái.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, công an huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang và công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lộc Văn Toàn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và.
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.